Mở đầu sẽ là tin tức về cơn bão số 7.
Vào hồi 10 giờ ngày chín tháng 10.
Vị trí tâm bão trên khu vực đảo Hải Nam của Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Dự báo trong những giờ tới.
Bão sẽ di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Và sau sẽ đổi hướng Tây Tây Nam.
Và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 22 h ngày mười tháng 10.
Áp thấp nhiệt đới sẽ đi vào đất liền các tỉnh.
Nam Đồng Bằng và Bắc Trung Bộ.
Rồi tiếp tục suy yếu và tan dần.
Do ảnh hưởng của bão.
Trên vùng biển phía tây bắc của khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm vùng biển phía bắc quần đảo Hoàng Sa.
Có gió mạnh cấp 7, cấp 8.
giật cấp mười.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Biển động rất mạnh.
Ở khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ.
Do ảnh hưởng kết hợp của hoàn lưu cơn bão số 7.
Với không khí lạnh tăng cường.
Nên gió mạnh cấp 8, cấp 9.
Giật cấp mười một.
Sóng biển từ 2 đến 4 mét.
Biển động rất mạnh.
Trong ngày hôm nay thì ở khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 6, cấp 7.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Trở lại với thời tiết trên đất liền.
Không chỉ gây thời tiết xấu trên biển.
Từ chiều tối nay đến ngày 11 tháng 10.
Do ảnh hưởng của bão kết hợp với không khí lạnh tăng cường.
Vùng ven biển các tỉnh thuộc khu vực Đông Bắc Bộ.
Sẽ có mưa to đến rất to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh.
Ngoài gây mưa thì không khí lạnh.
Cũng khiến cho nền nhiệt giảm nhanh.
Hai ngày tới, nhiệt độ tại đây chỉ ở mức là 21 hai mươi bảy độ.
Trời chuyển lạnh.
Sau đó từ ngày 12 tháng 10.
Thì khi mưa giảm nên nhiệt độ sẽ tăng nhẹ.
Khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Từ ngày mai cho đến ngày 11 tháng 10.
Cũng có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông thì có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như tố lốc và gió giật mạnh.
Ngoài ra thì mưa lớn cũng khiến cho nguy cơ.
Xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Ở các tỉnh thuộc khu vực Trung Du.
Và đồng bằng của Bắc Bộ bị đẩy lên cao.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Mưa lớn kết hợp với không khí lạnh.
Cũng khiến cho nền nhiệt tại đây chuyển lạnh.
Khi mức nhiệt trong 2 ngày tới.
Chỉ ở mức là 25 hai mươi tám độ.
Sau đó từ ngày 12 tháng 10.
Thì khi mưa giảm nên nhiệt độ sẽ tăng nhẹ trở lại.
Lui xuống khu vực Trung Bộ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa.
Đến khu vực Nghệ An và Hà Tĩnh.
Trong 3 ngày tới sẽ có mưa.
Mưa vừa mưa to với lượng mưa phổ biến.
Ở mức là từ 150 đến 250 mm.
Phần còn lại.
Khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày hôm nay thì mưa tạm giảm.
Nhưng từ chiều và tối mai.
Mưa sẽ gia tăng trở lại.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa to.
Người dân tại đây cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Cũng như là nguy cơ cao xảy ra lũ quét và xa lở đất.
Rất nguy hiểm.
Còn ở khu vực Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thì trong những ngày tới sẽ phổ biến là trạng thái.
Có nắng vào ban ngày.
Chiều tối sẽ xảy ra mưa rào rải rác.
Có nơi sẽ có rông.
Trong cơn rông thì cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ trưa chiều ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Bão di chuyển lên phía Bắc.
Vì thế mưa ở các tỉnh phía Nam sẽ giảm.
Dự báo trong 3 ngày tới.
Mưa ở khu vực Tây Nguyên sẽ chỉ còn xuất hiện.
Vào lúc chiều và tối.
Lượng mưa cũng giảm dần.
Số điểm mưa vừa mưa to cũng sẽ thu hẹp lại.
Với lượng mưa chỉ ở mức là từ 20 đến 50 mm.
Có nơi là trên 70 mm.
Tuy nhiên người dân tại đây.
Vẫn cần đề phòng với các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như là tố lốc hay là gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới.
Tại khu vực Tây Nguyên giao động ở mức là từ 20 đến 30 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng có mưa rông vào lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Người dân tại đây cũng cần đề cao cảnh giác.
Với tô lốc và gió giật mạnh.
Có thể đi kèm cho cơn rông.
Nên nhiệt độ trên khu vực trong 3 ngày tới chưa có nhiều biến đổi.
Cao nhất trong ngày là từ 30 đến 33 độ.